Ngoài việc dành thời gian sum họp cùng gia đình, thì Tết cũng là thời điểm lý tưởng để khởi động chuyến đi cho riêng bạn.
Du lịch một mình không còn gắn với cô đơn như nhiều người vẫn nghĩ và dần trở thành một xu hướng trong giới trẻ.
Bản thân mình thì mình cũng đã đi trải nghiệm du lịch một mình rất là nhiều.
Và mình sau những chuyến đi đó thì mình cảm thấy là mình học hỏi được cũng rất là nhiều điều từ văn hóa cho đến các kỹ năng sống.
Nhưng mà cũng đôi khi là các bạn đi một mình cũng sẽ gặp rất là nhiều những cái khó khăn hơn là khi các bạn đi nhiều người.
Từ ăn uống cho đến đi lại nó cũng sẽ ảnh hưởng nhiều phần.
Cao Tuấn Ninh, chàng trai có sở thích phượt tự túc từ hơn 3 năm nay.
Đặt dấu chân qua gần hết 64 tỉnh thành trên giải đất hình chữ S.
Khi chỉ đang ở tuổi 22 là những thành tích của Cao Tuấn Minh, quản trị viên nhóm Phượt Luôn.
Nơi hội tụ những bạn trẻ có niềm đam mê với phượt.
Không gò bó mình vào những tour du lịch gấp gáp, ngắm cảnh đẹp tại những địa điểm mới.
Mà với Tuấn Ninh, mỗi chuyến đi đều là một trải nghiệm về một vùng đất mới.
Một sự thích thú khi khám phá ra những cuộc sống khác của những con người khác.
Mình rất là thích đi Hà Giang bởi vì là ở đây có rất nhiều các loài hoa.
Mùa này rất đẹp, nhất là hoa đào hoặc một số cây.
Là Tú Lệ của Yên Bái này, hoặc là Mù Cang Chải của Yên Bái cũng khá là đặc biệt.
Thường thì vào Tết thì sẽ có rất nhiều các lễ hội ở trên vùng cao, nhất là Tây Bắc.
Thì đi vào cái dịp này thì các bạn sẽ có cơ hội được chiêm ngưỡng không những cái vẻ đẹp về các cái loài hoa vào cái mùa này.
Và bên cạnh đó thì còn bản sắc dân tộc của những người dân tộc họ tổ chức cái lễ hội vào cái mùa này nữa.
Thì sẽ là những cái thời gian mà đáng để các bạn khám phá.
Một nghiên cứu từ Traveloka, ứng dụng đặt vé máy bay trực tuyến.
Đang được nhiều người lựa chọn tại Việt Nam cho thấy 40% số người khảo sát cho biết.
Họ đã và sẽ tiếp tục du lịch một mình như một cách để khám phá bản thân, thư giãn và tìm kiếm những điều mới mẻ.
Đối với những các bạn mà mới đầu tiên mà đi du lịch một mình thì các bạn phải nên chuẩn bị những cái kỹ năng cần thiết khi mà đi những cái chuyến đi đó.
Ví dụ như là các bạn phải biết một số các kỹ năng về sửa xe hay là một số các cái dụng cụ y tế cần thiết.
Hoặc là trang thiết bị như là mũ bảo hiểm an toàn này.
Và trước khi đi thì các bạn sẽ có thể là tiền trạm trước đến khí hậu ở cái vùng đó như thế nào để mình có một chuyến đi thật là tốt nhất.